Trước thông tin một số báo của Nhật Bản như Asahi, Kyodo, Nikkei đưa tin.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Tenma Việt Nam hai lần hối lộ tổng cộng 25 triệu yên.
Cho một số cán bộ công chức Việt Nam, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Đã giao các cơ quan chức năng khẩn trương kiểm tra làm rõ thông tin nêu trên.
Nếu đúng phải xử lý nghiêm, góp phần tạo môi trường đầu tư kinh doanh minh bạch.
Công bằng và chống thất thu thuế.
Trước đó vào ngày 12 tháng 5, báo chí Nhật Bản đưa tin.
Công ty Tenma Nhật Bản đã khai báo với các nhà chức trách Nhật.
Về việc công ty con là công ty trách nhiệm hữu hạn Tenma Việt Nam.
Đã hai lần hối lộ tổng cộng 25 triệu yên, tương đương 5,4 tỷ đồng.
Cho một số cán bộ công chức Việt Nam.
Số tiền này được cho là sáng kiến đánh đổi việc công ty này phải nộp khoản thuế giá trị.
Gia tăng cho nhà nước Việt Nam khoảng 400 tỷ đồng.
Sự việc đang được phía Nhật Bản tích cực điều tra và các cơ quan chức năng Việt Nam.
Cũng đang trong quá trình thanh tra, giả soát đối tượng vi phạm nêu trên.
Liên quan đến vụ việc này.
Đại diện thanh tra Bộ Tài chính cho biết bộ này đang làm tờ trình để báo cáo lên Thủ tướng Chính phủ.
Tổng cục Hải quan vào ngày 26 tháng 5 đã ra quyết định tạm đình chỉ công tác 15 ngày.
Kể từ ngày 27 tháng 5 đối với ông Trần Thành Tô, Cục trưởng Cục Hải quan Bắc Ninh.
Để phục vụ công tác thanh tra, kiểm tra liên quan đến nghi vấn trên.
Tòa án cấp cao tại Đà Nẵng vừa mở phiên xét xử phúc thẩm vụ án hình sự.
Đối với nhóm bị cáo chuyên sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông.
Và làm giả.
Giấy chứng minh nhân dân rồi chiếm đoạt gần 1 tỷ đồng của Ngân hàng Việt Nam Thịnh Vượng.
Nhóm này gồm Nguyễn Đình Trà, trú tại quận Tân Bình, tp Hồ Chí Minh, Võ Đình Sang.
Và Lương Bảo Diệp cùng chú tại tỉnh Đắk Lắc.
Theo nội dung vụ án, do có mối quan hệ quen biết từ trước nên tháng 7 năm 2018.
Sang xuống thành phố Hồ Chí Minh gặp Trà, đặt vấn đề nhờ xin việc.
Vì Trà đang là nhân viên giao thẻ tín dụng của công ty cổ phần vận tải chuyên nghiệp.
Và là người được quyền truy cập vào ứng dụng theo dõi các thẻ tín dụng đã giao cho khách hàng.
Nên biết được ở Ngân hàng Việt Nam Thịnh Vượng có nhiều sơ hở.
Sau đó Trà cung cấp cho Sang danh sách thông tin những khách hàng đã được duyệt thẻ.
Sau khi về lại Đắk Lắk, Sang tìm liên hệ làm được 17 giấy chứng minh nhân dân giả.
Làm lại được 17 số điện thoại di động.
Với thủ đoạn đó, từ tháng 9 năm 2018 đến tháng 3 năm 2019.
Sang, Trà và Lương Bảo Diệp đã kích hoạt được 17 thẻ tín dụng.
giúp chiếm đoạt gần một tỷ đồng của ngân hàng việt nam thị vượng
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử cấp phúc thẩm nhận thấy các bị cáo có thái độ hối cải.
Thành khẩn khai báo, có khắc phục bồi thường nên đã tuyên giảm hình phạt tù cho Nguyễn Đình Trà.
Từ 18 năm xuống 16 năm tù giam, Võ Đình Sang từ 20 năm.
cùng về hai tội danh nêu trên